Tại Hà Nội, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã chủ trì cuộc họp với các bộ ngành để ra soát công tác chuẩn bị hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Dự kiến diễn ra tại Hà Nội trong 2 ngày 27 và 28 tháng 2.
Tại buổi làm việc, sau khi nghe các báo cáo, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh khẳng định.
Việc hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai tổ chức tại Việt Nam là sự kiện chính trị.
Đối ngoại có ý nghĩa hàng đầu của Việt Nam trong năm 2019.
Thể hiện sinh động chủ trương Việt Nam là bạn, là đối tác tin cậy của cộng đồng quốc tế.
Và đóng góp tích cực có trách nhiệm vào các vấn đề khu vực và quốc tế.
Qua đó góp phần quảng bá tới bạn bè quốc tế hình ảnh đất nước con người Việt Nam, Hà Nội.
Thành phố vì hòa bình, điểm đến thuận lợi cho thu hút đầu tư, thương mại, du lịch.
Và trao đổi văn hóa đa dạng, đậm bản sắc Việt Nam.
Nhấn mạnh thời gian từ nay tới khi diễn ra cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều còn rất ngắn.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh yêu cầu các cơ quan liên quan gấp rút hoàn tất.
Công tác chuẩn bị, trong đó công tác an ninh an toàn là ưu tiên hàng đầu và phải được bảo đảm tuyệt đối.
Công tác lễ tân phải bảo đảm chú đáo, trọng thị, tinh thần là hỗ trợ, bảo đảm thuận lợi tối đa.
Cho hai đoàn đàm phán gặp gỡ, trao đổi, làm việc tại Việt Nam đạt kết quả tốt.
Công tác tuyên truyền báo chí phải tạo điều kiện tối đa cho phóng viên quốc tế đến Việt Nam.
Đưa tin về hội nghị và các hoạt động song phương nhân dịp này.
Liên quan đến công tác chuẩn bị của Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Lê Hoài Trung cho biết.
Các công tác chuẩn bị về an ninh, hậu cần, lễ tân, thông tin báo chí của Việt Nam.
Cho hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều đến thời điểm này đã gần hoàn tất.
Các đoàn tiền trạm của hai nước Mỹ và Triều Tiên đều đánh giá cao.
Và cảm ơn về công tác chuẩn bị của Việt Nam.
Phải nói là so với lại cái lần tổ chức cái hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần đầu ở Singapore đấy.
Thì cái thời gian để chúng ta chuẩn bị, thời gian vật chất để chúng ta chuẩn bị rất là ngắn.
Ở Singapore, nước chủ nhà biết được độ khoảng gần 2 tháng.
Của chúng ta thì bản thân ông Tổng thống Mỹ Donald Trump thông báo chính thức.
Ở Việt Nam là ngày mùng 6 tháng 2.
Thế còn khi mà nêu về vấn đề cái địa điểm ở Hà Nội.
Thì sau đó mấy ngày, tức là cho tới khi tổ chức chúng ta chỉ có độ khoảng.
Chưa đến 20 ngày để mà chúng ta chuẩn bị.
Và Thủ tướng Chính phủ đã trực tiếp chỉ đạo và chỉ đạo rất sát sao về cái công tác chuẩn bị.
Và có cái sự phối hợp rất chặt chẽ giữa các bộ ngành có liên quan và các cái địa phương có liên quan.
Thì cho tới nay có thể nói rằng là về cơ bản các cái công việc chuẩn bị đã được tiến hành theo đúng tiến độ.
Và cụ thể như là về lễ tân, về an ninh là chúng ta bàn rất là sát với lại hai cái nước.
Là Hoa Kỳ và Triều Tiên.
Để có những phương án cụ thể, đặc biệt là về an ninh, để có các phương án.
Nhiều phương án khác nhau về vấn đề bảo vệ, về phương án chống cháy nổ.
Rồi là các cái phương án dự phòng, các phương án đảm bảo an ninh khi đi lại.
Rồi là kể cả đảm bảo an ninh an toàn mạng.
Cho nên phải nói là rất nhiều khâu công việc đã được triển khai.
Về lễ tân cũng vậy, từ vấn đề địa điểm phòng họp cho tới là địa điểm để khách sạn khi nơi ở.
Các cái lễ tân đưa đón.
Và tổ chức trong suốt thời gian đó, triển khai các hệ thống về hạ tầng cơ sở thông tin.
Để mà có thể đưa thông tin được sớm và nhanh tới các cái phóng viên báo chí nước ngoài.
Cho nên phải đánh giá rằng là cho tới nay về cơ bản đạt tiến độ đề ra.
Và được cả hai nước đều đánh giá rất cao và rất cảm ơn.
Thứ trưởng Lê Hoài Trung cho rằng, thông qua sự kiện lần này.
Việt Nam thể hiện là quốc gia có trách nhiệm và tích cực của cộng đồng quốc tế.
Mong muốn đóng góp vào quá trình hòa bình, thể hiện đường lối của Việt Nam là nâng tầm đối ngoại đa phương.
Cùng với đó, đây còn là dịp để giới thiệu về đất nước con người Việt Nam.
Những thành tựu phát triển kinh tế xã hội ở Việt Nam với bạn bè quốc tế.